Tại Nghĩa trang huyện Gio Linh, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 36 hải cốt liệt sĩ do đội quy tập 584, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị quy tập được tại thôn Xuân Mai, xã Gio Bình, huyện Gio Linh.
Từ thông tin của nhân dân địa phương cung cấp, từ ngày 18 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10, đội quy tập 584, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền và nhân dân huyện Gio Linh tiến hành tìm kiếm và quy tập được 36 hài cốt liệt sĩ tại lô cao su 51 và 52, nông trường cao su Dốc Miếu, thuộc thôn Xuân Mai, xã Do Bình, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Các hải cốt liệt sĩ phát hiện tìm thấy được trôn ở độ sâu gần 1 mét, bao bọc kỹ trong tang võng.
Còn nhiều xương, di vật kèm theo như cúc áo, giày dép, thắt lưng, bút.
Theo thông tin của cựu chiến binh cung cấp, địa điểm phát hiện 36 hải cốt là khu vực từng an táng các chiến sĩ thuộc tiểu đoàn 3, trung đoàn 27 hy sinh trong chiến tranh chống Mỹ.
Lễ truy điệu và an táng 36 hài cốt liệt sĩ được tổ chức trọng thể, trang nghiêm, thể hiện lòng thành kính, tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì nền tự do độc lập của Tổ quốc.